Nằm trong chuỗi các hoạt động chào mừng năm mới, ngày 21 tháng 1.
Thành phố Cần Thơ đã tổ chức chương trình Sắc Xuân Miệt Vườn 2019 lần thứ 12.
Bắt đầu từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 1 với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Tái hiện lại nét đẹp trong ngày Tết của người dân vùng sông nước miền Tây.
Chương trình Sắc Xuân Miệt Vườn năm nay gồm các chương trình trình diễn nghề thủ công truyền thống.
Của các dân tộc Kinh, Hoa, Khơ me như dệt chiếu, đan móc len, chạm khắc, dệt thổ cẩm.
Của người Trăm An Giang, làm mặt nạ, mũ của người Khmer.
Biểu diễn nghệ thuật truyền thống bao gồm đơn ca tài tử, hát bội của người Việt.
Nghệ thuật viết thư pháp Việt, nghệ thuật múa rô băm của dân tộc Khmer.
Ca múa truyền thống của người Hoa, nghệ thuật múa rối nước, trình diễn áo dài, áo bà ba của người Việt.
Tạo hình nghệ thuật từ bong bóng, trình diễn ẩm thực dân gian của các dân tộc Kinh, Hoa, Khmer.
Ngoài ra, chương trình còn diễn ra các hoạt động giao lưu, trải nghiệm thực hành di sản trực tiếp.
Thông qua các hoạt động như tập làm nghệ nhân, trò chơi dân gian, giao lưu nghệ thuật các dân tộc.
Góp phần gìn giữ, phát huy truyền thống dân tộc, tạo không khí vui tươi, phấn khởi đầu năm mới.